hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối tượng Phạm Văn Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo cách 2 cm bên đuôi mắt trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp.
đối tượng này cao một m sáu mươi và có xẹo cách hai cm bên đuôi mắt trái
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.